các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo điều tra ban đầu, vào tối ngày 6 tháng 12, anh Nguyễn Văn Dương đi kéo lưới bắt cá ở sông Đà, có nhặt được một quả đạn pháo loại 105 mm.
Sáng ngày 7 tháng 12, anh Dương mang quả đạn pháo đến nhà anh Khánh để bàn nhau tìm cách lấy thuốc nổ.
Dương và Khánh mang quả đạn xuống khu vực công trình phụ, dùng cưa máy cưa đầu đạn.
Với lực ma sát lớn tạo nhiệt, quả đạn phát nổ, anh Nguyễn Văn Dương đã tử vong ngay tại chỗ.
Anh Nguyễn Văn Khánh bị đa chấn thương, được gia đình và người dân đưa đi cấp cứu nhưng đã không qua khỏi.
Sau khi nhận được tin mà chúng tôi cũng là gần như người chứng kiến đầu tiên.
Thì đến sau khi xảy ra sự việc thì chúng tôi đến đây thì hiện trường hầu như còn nguyên.
Sau khi đấy là một cháu còn sống thì chúng tôi cho hô người đi cấp cứu.
Còn một cháu thì chết và nằm tại đây thì tôi cho giữ nguyên hiện trường.
Và báo cho các cấp ở bên công an có thẩm quyền đến để làm việc.
Nói chung là chúng cơ quan của địa phương chúng tôi thì vẫn thông báo là.
Không được tàng trữ.
Vật liệu nổ rồi các cái loại vũ khí tự chế, súng hơi, súng cồn.
Nhưng mà cái việc này các cháu nó giấu giếm, nó làm, nó nghịch ngợm thì nói chung là cái việc này không ai mong muốn.
Nhưng mà đây qua một cái này thì cũng là một cái bài học để cảnh tỉnh cho những người khác còn đang thích đùa với vũ khí.
Trên địa bàn xã Trung Minh nằm bên bờ sông Đà, nơi những năm tháng kháng chiến chống Pháp.
Có hàng chục tàu chiến của thực dân Pháp bị quân và dân ta bắn chìm xuống lòng sông Đà.
Những năm gần đây, do việc hút cát dưới lòng sông.
Những di vật chiến tranh bắt đầu lộ diện, người dân đi đánh cá thường xuyên trục vớt được.
Trước đó vào năm 2010 và năm 2013 đã có hai vụ việc tương tự xảy ra.
Các cấp chính quyền địa phương đã đẩy mạnh tuyên truyền vận động nhân dân giao nộp vũ khí vật liệu nổ.
Tuy nhiên, người dân cần nâng cao nhận thức về vấn đề này để không xảy ra những sự việc đau lòng như trên.